Ngày 17 tháng 7, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Hà Giang tổ chức hội nghị kích cầu du lịch nội địa đến Hà Giang.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch của hai địa phương, hỗ trợ các doanh nghiệp làm du lịch phục hồi sau ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Hội nghị kích cầu du lịch nội địa đến với Hà Giang sẽ thảo luận về liên kết phát triển du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh với tỉnh Hà Giang.
Trên các lĩnh vực phát triển sản phẩm du lịch, quảng bá xúc tiến du lịch, kêu gọi đầu tư phát triển du lịch.
Qua đó phát huy tiềm năng, lợi thế về giá trị tài nguyên du lịch của Hà Giang.
Thông qua đó, các doanh nghiệp còn có cơ hội chia sẻ kinh nghiệm, cách làm trong xây dựng sản phẩm du lịch.
Thu hút đầu tư và các giải pháp thực hiện có hiệu quả chương trình kích cầu du lịch đến với Hà Giang năm 2020.
Với cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, bản sắc văn hóa đa dạng, phong phú, hội tụ nhiều di tích lịch sử, văn hóa, thắng cảnh độc đáo.
Hà Giang đã và đang trở thành điểm đến hấp dẫn, thu hút đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước.
Và được tổ chức Hostelworld bình chọn là một trong năm điểm đến của Việt Nam lọt vào top các điểm đến tốt nhất năm 2020.